Tiếp tục chương trình làm việc kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Trong ngày làm việc hôm nay, Quốc hội sẽ biểu quyết thông qua hai luật, hai nghị quyết và thảo luận về hai dự án luật.
Trong phiên làm việc buổi sáng, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về công nhận và cho thi hành phán quyết của cơ quan giải quyết tranh chấp.
Theo quy định của Hiệp định Bảo hộ Đầu tư Việt Nam EU EVIPA và luật sửa đổi bổ sung một số điều của luật ban hành văn bản quy phạm pháp luật.
Và sau đó Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật sửa đổi, bổ sung một số điều của luật xử lý vi phạm hành chính.
Buổi chiều, Quốc hội biểu quyết thông qua nghị quyết về phê chuẩn quyết toán ngân sách nhà nước năm 2018 và luật đầu tư theo phương thức đối tác công tư PPP.
Sau đó Quốc hội thảo luận ở hội trường về dự án luật bảo vệ môi trường sửa đổi.